Trung tâm Văn hóa Pháp, Công ty Cổ phần Văn hóa và Truyền thông Nhã Nam, Xưởng họa Picasson đã tổ chức lễ khai mạc triển lãm sách và tranh với chủ đề.
Chắp cánh ước mơ khoa học lấy cảm hứng từ bộ sách Khoa học chẳng khó.
Bộ sách Khoa học chẳng khó gồm 10 cuốn sách phản ánh muôn mặt đời sống tự nhiên và giải đáp chi tiết các thắc mắc của bé.
Triển lãm Chắp cánh ước mơ trưng bày 163 bức tranh là góc nhìn của các em thiếu nhi về các vấn đề được đề cập trong bộ sách Khoa học chẳng khó.
Dưới sự hướng dẫn của họa sĩ Nguyễn Tuấn Sơn, các em đã thể hiện khoa học bằng nét vẽ hồn nhiên và trong sáng của mình.
Triển lãm là không gian văn hóa đọc dành cho trẻ em trong mùa hè 2015.
Các đầu sách khoa học dịch từ tiếng Pháp của Nhã Nam và Kim Đồng được bố trí sáng tạo và đẹp mắt để cuốn hút bạn đọc nhỏ tuổi khám phá tri thức.